Công an tỉnh Bình Phước hiện đang phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của ông Lưu Nguyễn Công Hoan, 35 tuổi, giám đốc Trung tâm Anh ngữ Hoàn Mỹ. Nạn nhân bị phát hiện tử vong bất thường tại trung tâm.

Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ. Tại hiện trường, ông Hoan được xác định tử vong trong tư thế nằm ngửa. Bên trong phòng.